Kính chào quý vị khán giả. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thời gian gần đây, nhiều tài xế đến địa phận tỉnh Bạc Liêu phải dừng lại để khai báo y tế và trình thẻ xanh COVID-19 tại chốt trên quốc lộ 1 và đường Quảng Lộ Phụng Hiệp.
Tại Cà Mau, các chốt cửa ngõ vào tỉnh này vẫn còn chốt kiểm tra luồng xanh, thẻ xanh Covid và giấy xét nghiệm âm tính nCoV thời hạn 72 giờ.
Theo lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thị xã Giá Rai, dịch Covid-19 bùng phát tại địa phương này sau khi ngành y tế phát hiện một công nhân của công ty Tấn Khởi dương tính nCoV vào sáng ngày 19 tháng 10.
Từ ca F tại cộng đồng này, cơ quan chức năng lấy mẫu trên 700 công nhân của doanh nghiệp để xét nghiệm, qua đó phát hiện thêm 49 F.
2 ngày sau đó, CDC Bạc Liêu ghi nhận thêm 185 F, trong đó 78 trường hợp sàng lọc cộng đồng liên quan công ty Tấn Khởi.
Số ca còn lại phát hiện trong cộng đồng ở thành phố Bạc Liêu là 16 và trong các khu cách ly là 21 người liên quan công ty Tấn Khởi.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu Phạm Văn Thiều cho biết, nguồn lây tại các công ty thủy sản được nhận định từ những người đến từ tỉnh ngoài.
Vì vậy, địa phương này kiên quyết không tháo gỡ các chốt cửa ngõ.